Vâng, theo báo cáo, những thiệt hại ban đầu của địa phương đã được ghi nhận khi hầu hết nhà dân của các tỉnh miền Trung Tây Nguyên đều xảy ra tình trạng tốc mái, cây cối gãy đổ nằm la liệt và hàng ngàn trạm biến thế cũng đã xảy ra tình trạng mất điện.
Hiện Thừa Thiên Huế đã có ghi nhận ban đầu một trường hợp tử vong do cây gãy đổ khi ra đường sau bão.
Đến 8 giờ sáng ngày 28 tháng 9, Thừa Thiên Huế vẫn chưa có báo cáo sơ bộ về tình hình thiệt hại do bão số 4 gây ra.
Tuy nhiên, tỉnh này cũng đã ghi nhận có nhiều nhà dân ở xã Vinh Xuân, huyện Phú Vang, phường Hương An, thị xã Hương Trà và một số địa phương có nhiều nhà ở của người dân bị tốc mái, cây cối gãy đổ.
Tại tỉnh Quảng Trị, thiệt hại do lốc xoáy ở thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh khiến cho nhiều quán ven biển và 120 nhà bị tốc mái, sập tường, 4 người bị thương đã được đi cấp cứu.
Đến 5 giờ 30 phút ngày 28 tháng 9, tại các xã vùng biển bãi ngang của tỉnh vẫn đang mất điện.
Tại tỉnh Bình Định hiện chưa có mưa nhỏ.
Và gió khoảng cấp 5 nhưng đã có nhiều nhà dân tốc mái, cây đổ và có người bị thương. Tỉnh này cũng đã xảy ra tình trạng mất điện tại một số khu vực.